Của dịch COVID-19, UBND huyện Bình Lục, tỉnh Hà Nam chỉ đạo chính quyền các địa phương, đặc biệt là lực lượng công an, quyết liệt đẩy mạnh tuyên truyền nhắc nhở cũng như có biện pháp xử lý răn đe các trường hợp vi phạm.
Vào sáng ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hồ Chí Minh đang điều tra làm rõ nghi án phát hiện một thi thể nam giới trong bao tải ven đường Phan Văn Trị tại phường 10, quận Gò Vấp.
Thông tin ban đầu vào tối qua, một công nhân đi thu gom rác thải sinh.
Trên đường Phan Văn Trị, phường 10, quận Gò Vấp, tp hcm thì đã phát hiện một thi thể nam giới được cuốn trong bao tải ở ven đường.
Tiếp nhận tin báo, lực lượng chức năng đã có mặt phong tỏa hiện trường, khám nghiệm, điều tra, xác minh vụ việc.
Nạn nhân được xác định là nam giới khoảng 30 tuổi, mặc quần sọc ngắn, mới tử vong.
Và ai biết thông tin về nạn nhân hoặc nội dung liên quan đến vụ việc, hãy đến công an quận Gò Vấp trình báo để phục vụ công tác điều tra.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh vừa khởi tố và ra lệnh tạm giam đối với đối tượng Trần Hoàng Trắng.
Trú tại thị xã Giá Rai, tỉnh Bạc Liêu để điều tra làm rõ về hành vi giết người.
Theo hồ sơ của cơ quan công an, vào khoảng 17 h ngày 6 tháng 4, tại khóm 1 phường Hộ Phòng, thị xã Giá Rai.
Trần Hoàng Trắng đã xảy ra cự cãi với anh rể.
Và lúc này anh rể của Trắng đã dùng ống tuyếp đánh vào người cho nên Trắng bỏ chạy về nhà lấy một con dao tự chế.
Sau đó quay trở lại chém nhiều nhát vào người khiến nạn nhân bị thương nặng.
Sau khi gây án, Trắng đã đến cơ quan công an đầu thú, còn nạn nhân được người nhà đưa đi cấp cứu kịp thời.
Nên may mắn qua cơn nguy kịch.
Ba đối tượng sử dụng ma túy trong 4 phòng hát tại quán karaoke Titanic tại xã Cao Minh, thành phố Phúc Yên.
Vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Vĩnh Phúc phát hiện.
Nhằm trốn tránh lực lượng chức năng.
Đang quyết liệt kiểm tra việc chấp hành chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ về các biện pháp cấp bách phòng chống dịch COVID-19.
Quán karaoke Titanic đã treo biển bên ngoài quán về việc tạm ngừng hoạt động.
Thế nhưng thực chất bên trong thì vẫn tổ chức cho khách hát karaoke.
Vào khoảng 2 giờ sáng ngày 13 tháng 4, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh đã kiểm tra phát hiện nhóm 43 đối tượng.
Đang hát và nhảy trong bốn phòng hát karaoke với âm thanh lớn.
Qua kiểm tra nhanh có 37 đối tượng dương tính với chất ma túy.
Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh đang tiếp tục điều tra để lập hồ sơ xử lý các đối tượng theo quy định.
Vào sáng ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hiệp Hòa, tỉnh Bắc Giang đã triệu tập đối tượng là Nguyễn Văn Tiếp.
Về hành vi tổ chức đánh bạc và tụ tập đông người.
Đáng chú ý là đối tượng này còn phát trực tiếp về hành vi vi phạm trên mạng xã hội Facebook và YouTube.
Trước đó vào ngày 9 tháng 4, lực lượng công an huyện Hiệp Hòa đã phát hiện một tài khoản Facebook.
Và YouTube có cùng tên đăng ký đăng tải clip phát trực tiếp hình ảnh của một nhóm đối tượng tụ tập đánh bạc.
Với hình thức là đánh liêng ăn tiền, cùng với nhiều lời lẽ lăng mạ thách thức lực lượng chức năng.
Tiến hành xác minh thì cơ quan công an đã triệu tập chủ tài khoản là Nguyễn Văn Tiếp để điều tra làm rõ vụ việc.
Tại cơ quan công an, Tiếp khai nhận vì không có tiền tiêu xài nên đã tổ chức chiếu bạc tại nhà cho 13 đối tượng đến đánh bạc.
Sau đó thu tiền phế. Và để thu hút đông số lượng người theo dõi trên kênh YouTube.
Cũng như là Facebook của mình, Tiếp đã phát trực tiếp toàn bộ quá trình tổ chức đánh bạc trên trang cá nhân.
Và hiện nay trang cá nhân của Tiếp đã có trên 100 clip với gần 5.000 người theo dõi.
Cùng về tội tàng trữ, vận chuyển.
Mua bán trái phép hoặc chiếm đoạt chất ma túy. Đối tượng Đinh Thị Xuân, sinh năm 1962, hộ khẩu thường trú tại 340 Thanh Nhàn.
Phường Quỳnh Lôi, quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội. Và đối tượng Hoàng Văn Lâm, sinh năm 1986, hộ khẩu thường trú.
Tại số 183 khu dây thép thị trấn Đồng Đăng, huyện Cao Lộc của tỉnh Lạng Sơn.
Cũng phạm tội tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép hoặc chiếm đoạt chất ma túy và phải nhận quyết định truy nã.
Của công an huyện Lộc Bình, tỉnh Lạng Sơn là đối tượng Lý Văn Đồng, sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú.
Tại thôn Cóc Bẻ, xã Xuân Tình, huyện Lộc Bình, tỉnh Lạng Sơn.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 và 06.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.